Liên quan đến dự án khu phức hợp trung tâm thương mại dịch vụ tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Xây dựng trái phép trên diện tích hơn 22.000 m2, ngày 23 tháng 10.
Ủy ban nhân dân phường Tân Tiến cho biết sẽ áp dụng biện pháp cưỡng chế, buộc tháo dỡ, trả lại nguyên trạng.
Ủy ban nhân dân phường Tân Tiến đang lập kế hoạch phối hợp với các ngành chức năng liên quan của thành phố Biên Hòa.
Lập phương án cưỡng chế đối với công trình tầng hầm và tầng trệt đang xây dựng dở dang của công trình trung tâm thương mại.
Căn hộ cao cấp thuộc dự án khu phức hợp trung tâm thương mại, dịch vụ cao cấp.
Đến ngày 25 tháng 10, nếu chủ đầu tư không tự tháo dỡ công trình vi phạm.
Thì Ủy ban Nhân dân phường Tân Tiến sẽ tổ chức cưỡng chế.
Dự án này do Công ty Cổ phần Xây dựng Dân dụng Công nghiệp số 1 Đồng Nai làm chủ đầu tư.
Với tổng vốn đầu tư gần 680 tỷ đồng.